Trong cuộc họp trực tuyến với lãnh đạo ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 thành phố Hồ Chí Minh.
Chiều ngày 17 tháng 6, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đề nghị lực lượng chống dịch của thành phố khẩn trương.
Điều tra dịch tễ xác định các ổ dịch có các nguồn lây.
Phó Thủ tướng yêu cầu thành phố Hồ Chí Minh tới đây khẩn trương hoàn thiện hướng dẫn thí điểm cách ly.
Các trường hợp F1 tại nhà, bảo đảm an toàn chặt chẽ về y tế cũng như quyền riêng tư của người dân.
Phù hợp với điều kiện của thành phố trong tình huống có đông người bị nhiễm.
Đối với khu công nghiệp, Phó Thủ tướng yêu cầu thành phố Hồ Chí Minh phải giữ bằng được những biện pháp rất mạnh tay.
Thành phố cần tăng cường xét nghiệm cảnh báo để nhanh chóng phát hiện các ca nhiễm trong 3 ngày đầu tiên.
Với các bài học kinh nghiệm chống dịch như tại Bắc Giang và Bắc Ninh.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn cho biết.
Từ ngày 18 tháng 6, tp hcm thí điểm tự lấy mẫu xét nghiệm, thực hiện cách ly F1 tại nhà.
Đồng thời, thành phố sẽ tổ chức rà soát để đảm bảo an toàn trong khu cách ly tập trung, chống lây nhiễm chéo.
Tăng cường tiến hành rà soát ngoài cộng đồng các khu công nghiệp.